Vào đầu giờ chiều ngày hôm nay 17 tháng 10, một đám cháy lớn đã xảy ra tại một cửa hàng điện gia dụng.
Trên đường tỉnh lộ 10, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hcm khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo các nhân chứng, thời điểm trên, lửa bất ngờ bùng phát tại cửa hàng bán đồ điện gia dụng.
Trên đường tính lộ 10, phường An Lạc A, quận Bình Tân.
Phát hiện vụ việc, người dân xung quanh đã huy động thiết bị chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng không được.
Ngọn lửa sau đó bùng phát mạnh và có chiều hướng lan sang các khu vực lân cận.
Khiến nhiều người ôm tài sản ra ngoài để hạn chế thiệt hại. Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Đã huy động nhiều phương tiện cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Và phải sau gần một giờ nỗ lực, đám cháy mới được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã làm gần như toàn bộ tài sản bên trong của cửa hàng điện gia dụng bị thiêu rụi, nhà đổ sập.
Theo người dân, thời điểm xảy ra cháy, bốn người trong cửa hàng điện gia dụng kịp chạy ra ngoài thoát thân.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại do cháy gây ra đang được làm rõ.
Còn công an phường Phú Thọ, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang.
Sinh năm 1984, quê tỉnh Đồng Tháp để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã trộm 300 triệu đồng của tài xế xe tải khi đậu hào giao hàng vào tối ngày 14 tháng 10.
Theo đó, khoảng 19 h tối ngày 14 tháng 10, nam tài xế xe tải điều khiển xe tải đến chợ Hoàng Gia.
Phường Tân Định, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để giao hàng.
Do quên khóa cửa xe nên đã bị trộm đột nhập lấy túi xách có hơn 300 triệu đồng cùng hai điện thoại di động.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, tài xế xe tải đã trình báo lên cơ quan công an địa phương.
Sau 3 ngày truy tìm, khoảng 12 h ngày 17 tháng 10, đối tượng khả nghi bị lực lượng hiệp sĩ đường phố phát hiện bắt giữ.
Và bàn giao cho công an địa phương.
Bước đầu Nguyễn Minh Sang, sinh năm 1984, quê tỉnh Đồng Tháp khai nhận.
mình chính là kẻ gây ra vụ trộm hơn 300 triệu đồng xảy ra vào ngày 14 tháng 10.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận thêm trong sáng nay đã thực hiện thêm một vụ trộm khác.
Trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Hiện công an đang mở rộng điều tra vụ án.
Để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy tổng hợp, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Hiện đang tạm giữ hình sự đối tượng Hoàng Văn Minh, 20 tuổi, trú tại địa phương.
Sau khi phát hiện đối tượng giấu ma túy trong hộp khẩu trang nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Trước đó, khi đang tuần tra trên đường, khi đến trước cổng công ty CPT ở khu công nghiệp Nhân Trạch 2.
Đồn công an khu công nghiệp Nhân Trạch phát hiện Minh đang cầm một hộp khẩu trang y tế.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong hộp khẩu trang có một gói ma túy.
Qua đấu tranh, Minh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua gói ma túy trên với giá 500.000 đồng.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch về để sử dụng thì bị bắt.
Cũng trong ngày hôm nay 17 tháng 10, đồn biên phòng Cầu Muốn tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ hơn 5.000 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó, nhận được tin báo của người dân, đồn biên phòng Cầu Muốn đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Quỳnh Văn Dũng tại ấp Bình Hòa Hạ, xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ hơn 400 gói thuốc lá ngoại.
Tiếp tục kiểm tra tại các địa điểm khác trong cụm dân cư, lực lượng chức năng phát hiện thêm hơn 4.700 gói thuốc lá ngoại các loại.
Tổng trị giá tăng vật ước tính trên 100 triệu đồng.
2 ngày cuối tuần, lượng người dân đổ về huyện đảo Cần Giờ của thành phố để đi du lịch.
Sau một thời gian dài giãn cách đã khiến nhiều tuyến đường huyết mạch qua phà Bình Khánh đã bị ùn ứ nghiêm trọng.
Từ sáng sớm, từng đoàn xe ô tô, xe máy đã đổ dồn về đường Huỳnh Tấn Phát, xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, tp hcm.
Để đợi qua phà Bình Khánh. Đây là tuyến đường bộ duy nhất để người dân có thể đến Cần Giờ.
Theo ghi nhận, đa số người dân đi du lịch thưởng ngoạn không khí để giải tỏa áp lực, sự bí bách.
Sau một thời gian dài tp hcm thực hiện giãn cách xã hội.
Hàng trăm xe ô tô đã phải xếp hàng dài hơn 3 km.
Đến 12 giờ trưa, nhiều phương tiện vẫn chưa thể qua được phà để qua huyện Cần Giờ.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải rất vất vả để điều tiết phân luồng giao thông.
Tương tự, từ ngày hôm qua 16 tháng 10, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu áp dụng tạm thời biện pháp thích ứng an toàn.
Nới lỏng kiểm soát dịch, bãi biển cũng đã mở cửa đón khách du lịch.
Do đó các trục đường từ tp hcm, Đồng Nai về thành phố Vũng Tàu cũng bị ủng ứ nghiêm trọng.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, lượng đi lại của người dân cũng tăng cao.
Điều này đang làm tăng lên vi phạm về trật tự an toàn giao thông, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên khắp địa bàn thành phố sau thời điểm nới lỏng giãn cách.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố đã liên tục phối hợp với lực lượng chức năng.
Mở nhiều đợt tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Qua đó đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Tai nạn giao thông xảy ra là 12 vụ chết, làm chết 12 người, tăng 3 người chết so với cùng kỳ năm trước.
Thì qua cái thống kê cho chúng ta thấy đó là tuy nhiên hiện nay là cái tình hình người dân là sau giãn cách xã hội.
Nó vẫn là ít hơn so với cái thời điểm trước giãn cách xã hội ở năm trước.
Tuy nhiên tai nạn giao thông lại tăng hơn.
Cụ thể, thống kê từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện và.
tuy nhiên tại nạn giao thông đã phát hiện và xử lý gần mười ba hai trăm linh trường hợp vi phạm trực tự an toàn giao thông
Trong đó tước giấy phép lái xe 875 trường hợp, tạm giữ 610 phương tiện, nộp kho bạc hơn 20 tỷ đồng.
Phân chia công tác bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát 24 trên 24 khép kín. Tùy theo.
Theo cái từng thời điểm địa bàn.
Chúng tôi đảm bảo quân số cho nó hợp lý.
Công tác phòng chống tụ tập thanh thiếu niên đua xe trái phép trên địa bàn thành phố.
Chúng tôi đã có rất nhiều giải pháp để chúng tôi thực hiện đảm bảo.
Nhằm kéo giảm tai nạn giao thông trong thời gian tới.
Trong thời gian tới, hoạt động đi lại giao thương có thể tiếp tục gia tăng cao hơn.
Khi thành phố Hồ Chí Minh bước vào phục hồi kinh tế.
Vì vậy, bên cạnh các duy trì tuần tra kiểm soát xử lý các vi phạm.
Thì công an thành phố cũng đã xây dựng nhiều kịch bản để hạn chế tình trạng ủng tắc tai nạn.
Trong đó chú trọng đến các tuyến đường trọng điểm, các tuyến cửa ngõ giáp ranh.
Cũng như khu vực sân bay, nhà ga, bến cảng và các điểm nóng về trật tự giao thông.
Tại một số điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội có nhiều bãi gửi xe tự phát.
Ngang nhiên hoạt động không phép trong thời gian dài, thu lợi bất chính.
Và tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ, mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận thực tế của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, ngay cạnh các tòa trung cư.
Là hai điểm trông giữ xe đang hoạt động.
Treo biển, trông giữ ngày đêm, thậm chí mở dịch vụ rửa xe với diện tích rộng hàng nghìn mét vuông.
Quản lý tại đây cho biết bãi xe này hoạt động từ lâu, thu tiền theo nhu cầu người gửi. Xe bao tiền tháng? 800 à? Rẻ. Thế có máy xe không?
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Trung Văn, bãi gửi xe trên là của ông Nguyễn Việt Hùng.
Thường trú trên địa bàn phường là chủ đầu tư, chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp phép hoạt động. Các cái đối tượng thành lập các.
Bãi xe trái phép này thì cũng có những cái biểu hiện và có những cái hành động manh động, lợi dụng những cái khu đất xen kẹt.
Để xây dựng các cái bãi xe hoặc là dựng lều lán vi phạm về đất đai.
Cái việc này thì Ủy ban phường đã giao công an phường để nắm bắt, điều tra nắm bắt.
Nếu như có hiện tượng thu tiền thì chúng tôi sẽ xử lý. Ngày 8 tháng 12.
Năm 2020, UBND phường Trung Văn đã làm tờ trình số 1376.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai đối với ông Nguyễn Việt Hùng.
Vì tự ý dựng khung thép.
lợp mái tôn, quây tôn cao 2,5 m trên đất nông nghiệp.
Tuy nhiên, sau khi xử phạt, ông Hùng đã không khắc phục hậu quả mà tiếp tục hoàn thiện công trình đưa vào hoạt động. Tháng.
Tháng 8 năm 2021, UBND phường Trung Văn tiếp tục phát hiện sai phạm.
Và đưa ra các quyết định xử phạt, cưỡng chế, phá rỡ công trình vi phạm tại đây.
Bãi xe không phép thì hiện nay khoảng tầm 2 đến 3 cái.
Cuối năm 2020 thì bắt đầu là có cái hiện tượng là san gạt và trông giữ xe.
Và từ thời điểm đó đến nay thì chúng tôi cũng đã thiết lập hai lần biên bản.
Ban hành hai quyết định xử phạt vi phạm hành chính và tổ chức cưỡng chế.
Gần đây nhất là đầu tháng 10 năm 21, chúng tôi đã tổ chức cưỡng chế với diện tích hơn 500 các cái lều lán.
Các đối tượng cũng vẫn rất manh động và vẫn thường lợi dụng ngày nghỉ, đêm tối hoặc là những ngày lễ để tái vi phạm.
Trước đó cuối tháng 9, cũng tại khu vực này đã xảy ra vụ tạt sơn đỏ.
Hàng loạt xe ô tô, cố ý hủy hoại tài sản của người dân, gây hoang mang trong dư luận.
Mình rất là lo lắng tại vì mình không có thù hằn với ai cả.
Mà chỉ để xe trên này thôi.
Trong tình huống này thì là có một bên nào đấy đang cố tình phá hoại tài sản của tôi.
Thì theo như tôi được tìm hiểu thì gần đây có các bãi đỗ xe.
Khi mà mình đỗ ở ngoài này là muốn kiểu tạt sơn vậy để mình đưa xe vào bãi của họ.
Ngày 2 tháng 10 năm 2021, Ủy ban nhân dân phường Trung Văn.
Tiếp tục tổ chức cưỡng chế bãi gửi xe vi phạm của ông Nguyễn Việt Hùng.
Tuy nhiên, sau đó một tuần, theo ghi nhận của phóng viên.
Các bãi gửi xe này vẫn hoạt động bình thường.
Có lẽ các biện pháp xử lý của Ủy ban nhân dân phường Trung Văn chưa đủ tính răn đe.
Đã khiến cho người vi phạm vẫn tiếp tục tái phạm nhiều lần.
Một vi phạm rất rõ ràng nằm ở địa điểm thông thoáng.
Bị xử lý vi phạm hành chính ngay từ khi bắt đầu xây dựng.
Song vẫn hoạt động cho đến tận bây giờ.
Bất chấp các quyết định xử phạt, cưỡng chế. Việc các đối tượng này vẫn có những cái hành động tiếp tục trông giữ xe hoặc là vẫn.
Bám trụ trên các cái khu đất này thì đương nhiên là đây là một cái trong những biểu hiện chống đối. Do là chúng tôi cái lực lượng để đảm bảo thời gian 24 trên 24 giờ mỏng, địa bàn rộng, cho nên là cái việc mà xử lý triệt để tại một khu vực thì cũng có phần là cũng chưa được xử lý triệt để.
Trên địa bàn quận Nam Từ Liêm hiện còn rất nhiều bãi gửi xe không phép hoạt động.
Thậm chí nằm trong khu dân cư đông người.
Như bãi gửi xe tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai với số lượng lên đến hàng trăm xe.
Không biết ubnd các quận để tồn tại vi phạm sẽ có phương án xử lý ra sao?
Nhưng trước mắt, mối nguy hiểm về cháy nổ, mất an.

Do các điểm này không đảm bảo điều kiện hoạt động.
Hoạt động vi phạm, cưỡng chế, rồi lại hoạt động.
Phải chăng chính quyền tại những địa phương này đang bất lực trước vi phạm tồn tại kéo dài có thể xử lý?
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Đã chủ trì cuộc họp trực tuyến toàn.
Quốc, Ban chỉ đạo quốc gia với Ban chỉ đạo 63 tỉnh thành phố.
Để đánh giá kết quả bước đầu công tác phòng chống dịch COVID-19 trong đợt thứ tư.
Và bàn các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch, phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính khẳng định.
Việc chuyển hướng sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Để vừa phòng chống dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội là đúng hướng.
Đồng thời xác định hậu quả của dịch bệnh, nhất là của đợt dịch thứ tư là rất lớn, nhiều mặt.
Do đó, thời gian tới phải có giải pháp toàn diện, kịp thời, hiệu quả.
Theo Thủ tướng, kết quả đạt được trong công tác phòng chống dịch như trên.
Trong điều kiện hoàn cảnh đất nước còn nhiều khó khăn là rất đáng trân trọng, ghi nhận.
Tuy nhiên, vẫn còn có những bất cập hạn chế cả trong lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Ở các cấp ngành địa phương cần tiếp tục nghiên cứu rút ra bài học để khắc phục.
Về nhiệm vụ trong thời gian tới, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục làm tốt công tác dự báo.
Nắm tình hình và diễn biến dịch bệnh, khẩn trương xây dựng hoàn thiện chương trình tổng thể về phòng chống dịch.
Và chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội để tiếp tục thực hiện hiệu quả hai nhiệm vụ.
Vừa phòng chống dịch, vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Người đứng đầu Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục quan tâm làm tốt công tác an sinh xã hội.
Khôi phục chuỗi cung ứng lao động, ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Khẩn trương có giải pháp mở cửa trở lại các trường học tại những nơi đảm bảo an toàn.
Có giải pháp chăm sóc trẻ mồ côi do dịch covid mười chín, triển khai mạnh mẽ chiến lược vaccine.
Trong đó thực hiện tốt chiến dịch tiêm vaccine an toàn, khoa học, hiệu quả, kịp thời.
Tiếp tục củng cố cơ sở điều trị để điều trị kịp thời, hiệu quả cho các ca mắc covid mười chín mới.
Thủ tướng yêu cầu trước mắt các bộ ngành địa phương khẩn trương tổ chức triển khai hiệu quả nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Và quyết định 4800 ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế ban hành hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Việc xây dựng các quy định phải dựa trên nguyên tắc lãnh đạo tập trung xuyên suốt từ trung ương đến địa phương.
Trong đó, Trung ương đưa ra các quy trình, tiêu chí, quy định, các địa phương, cơ sở tổ chức thực hiện linh hoạt, sáng tạo, phù hợp với tình hình.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới.
Từ đêm ngày 15 tháng 10 đã xảy ra mưa lớn tại các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Một số nơi đã xảy ra ngập lụt cục bộ, sạt lở gây chia cắt giao thông.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến ngày 18 tháng 10.
Khu vực này còn tiếp tục xảy ra mưa lớn.
Trong đó dự báo khu vực từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có tổng lượng mưa từ 150 tới 300 mm.
Cục bộ có nơi trên 350 mm, từ Bình Định đến Khánh Hòa và Gia Lai, Kon Tum 80 đến 150 mm.
Cục bộ có nơi trên 200 mm, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Để chủ động ứng phó với mưa lũ, nhất là lũ quét, sạt lở đất.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về tính mạng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành công điện số 1388 yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các tỉnh tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Chỉ đạo triển khai ngay các biện pháp khẩn cấp ứng phó với mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.
Tập trung một số nhiệm vụ sau.
Các địa phương chủ động rà soát, huy động lực lượng tổ chức sơ tán khẩn cấp các hộ dân.
Tại các khu vực không bảo đảm an toàn, nhất là khu vực bị ngập sâu chia cắt.
Vùng thấp trũng ven sông suối, khu vực nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực đã từng xảy ra sạt lở đất, ngập lụt năm 2020.
Đồng thời, bố trí chỗ ở tạm, hỗ trợ lương thực, nhu yếu phẩm cho các hộ phải sơ tán.
Không để người dân bị thiếu đói, rét.
Tổ chức thông tin kịp thời, hướng dẫn người dân đi lại an toàn khi có mưa lũ.
Triển khai lực lượng kiểm soát, hướng dẫn, hỗ trợ giao thông an toàn qua các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập sâu.
Hướng dẫn người dân dự trữ lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu để phòng mưa lũ gây ngập úng, chia cắt kéo dài.
Bên cạnh đó, triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập.
Tổ chức giám sát việc vận hành an toàn các hồ đập trên địa bàn.
Chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, vật tư tại các địa bàn trọng điểm.
Để sẵn sàng triển khai công tác cứu hộ cứu nạn và khắc phục kịp thời sự cố và hậu quả mưa lũ, không để bị động bất ngờ.
Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời.
Để các cơ quan có liên quan và người dân biết chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chỉ đạo vận hành an toàn hồ đập thủy lợi, công trình thủy lợi và bảo vệ sản xuất nông nghiệp.
Bộ Công Thương chỉ đạo vận hành an toàn hệ thống điện, hồ đập thủy điện, phối hợp chặt chẽ với chính quyền cơ sở thông tin kịp thời.
Bảo đảm an toàn cho người dân, nhất là trong tình huống phải xả lũ khẩn cấp.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm soát, hướng dẫn bảo đảm an toàn giao thông, bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để kịp thời khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5.
Và các lực lượng đóng trên địa bàn sẵn sàng lực lượng phương tiện hỗ trợ địa phương thực hiện công tác sơ tán dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Chủ động bố trí lực lượng phương tiện tại các khu vực sung yếu để thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, sẵn sàng lực lượng hỗ trợ nhân dân.
Ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ theo đề nghị của địa phương, chủ động hướng dẫn, phân luồng, kiểm soát phương tiện giao thông.
Hoạt động tại các khu vực bị ảnh hưởng mưa lũ đảm bảo an toàn. Từ ngày 16 tháng 10 đến nay, trên địa bàn các tỉnh miền Trung có mưa to, có nơi đến rất to, kéo dài liên tục khiến cho mực nước sông suối trên địa bàn các huyện, các xã vùng cao dâng cao.
Nước chảy rất mạnh làm cho nhiều công trình, tài sản hoa màu của nhà nước và nhân dân bị hư hỏng và thiệt hại.
Mưa lũ khiến hai cha con ở huyện miền núi xã Cắm Muộn, huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An bị cuốn trôi khi đi vớt củi. Hiện thi thể hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Cũng do ảnh hưởng của đợt mưa lớn, hơn 50 mét ta luy âm quốc lộ 1A đoạn qua huyện Diễn Châu, Nghệ An bị sụt lún, sạt lở.
Nhiều vị trí ở các quốc lộ, tỉnh lộ bị ảnh hưởng, nguy cơ mất an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Trong khi đó, tại Quảng Nam, mưa lớn đã làm đoạn ngầm sông Trường và nước Hoa trên quốc lộ 40B từ huyện Bắc Trà My đến huyện Nam Trà My bị ngập sâu.
Tuyến đường DH5 đi về xã Trà Vân, xã Trà Vinh bị sạt lở nặng, chưa lưu thông được tại điểm gần UBND xã Trà Vinh.
Nước lớn làm khu vực suối Ông Đề trên tuyến đường xã Trà Đơn, xã Trà Leng không lưu thông được.
Trước tình hình mưa to kéo dài gây ngập úng và sạt lở nhiều địa phương trên địa bàn, đe dọa đến sự an toàn của người dân.
Chính quyền các cấp của huyện Nam Trà My đã huy động các lực lượng tiến hành di rời được 147 hộ trên 605 người ở những nơi có nguy cơ sạt lở và ngập.
Lụt, lực lượng công an các xã vùng cao đã tích cực khẩn trương hỗ trợ người dân di rời đến khu vực an toàn.
Mưa lớn cũng làm nhiều tuyến đường giao thông tại Quảng Bình bị chia cắt.
Các đơn vị công an cũng đã cử lực lượng chốt chặn tại các ngầm tràn, đoạn đường hiểm yếu, di rời người dân vùng nguy hiểm, sạt lở đến nơi an toàn.
Và hướng dẫn các địa phương chủ động ứng phó trước tình hình diễn biến phức tạp của mưa lũ với phương châm 4 tại chỗ.
Theo thống kê, toàn tỉnh có 39 điểm nguy cơ sạt lở cao tại 7 huyện, thị xã với tổng số 501 hộ trên 1.903 khẩu cần di rời để tránh sạt lở đất.
Hiện lực lượng công an vẫn đang tiếp tục có mặt để hỗ trợ người dân ở vùng nguy hiểm di rời đến nơi an toàn.
Cũng do mưa lớn kéo dài, khoảng 2 giờ sáng ngày 17 tháng 10, tại xóm Tát, xã Tân Minh, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất, vùi lấp, làm sập hoàn toàn ngôi nhà của ông Lò Văn San.
Sinh năm 1952, hậu quả làm ông San tử vong, ba người thân của ông bị thương.
Còn trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế trong 2 ngày qua 16 và 17 tháng 10, do mưa lớn kéo dài nên các hồ thủy điện xả lũ.
Làm cho một số tuyến đường bị ngập nước. Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương.
Đã nỗ lực hết mình điều tiết giao thông giúp người dân đi lại an toàn, thuận tiện.
Lượng mưa lớn khiến nước sông tăng nhanh kéo theo một.
Số điểm ngập cục bộ khu dân cư như thị trấn Khe Tre, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Tuyến giao thông ngập ở quốc lộ 1A đoạn km 866 800, km 867 100 qua Lộc Trì với mực nước khoảng 40 đến 50 cm.
Một số tuyến tỉnh lộ thuộc Phú Lộc, Phú Vang, Nam Đông ngập khoảng 30 đến 50 cm.
Tuy nhiên đến hiện tại vẫn chưa có điểm sạt lở nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương đã kịp thời có mặt.
Đội mưa lội nước để điều tiết giao thông.
Giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự ổn định.
Tránh xảy ra tình trạng va chạm, chết máy gây ủn tắc giao thông.
Chúng tôi cử cán bộ chiến sĩ trong đội phối hợp với trạm cảnh sát giao thông công an tỉnh để hướng dẫn điều hòa cho các phương tiện lưu thông qua lại tại vị trí này an toàn. Đối với xe trên 7 chỗ thì chúng tôi cho lưu thông bình thường. Đối với xe 4 chỗ và xe mô tô, xe gắn máy, người đi bộ thì chúng tôi tạm thời dừng các phương.
Dự báo thời tiết trong những ngày tới, tình trạng mưa lớn vẫn còn xuất hiện trên địa bàn.
Vì vậy, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế luôn chủ động sẵn sàng các phương tiện lực lượng.
Để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho người dân.